Công an huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố bị can bắt tạm giam Nguyễn Hồng Dũng.
Trú tại huyện Chư Quynh để điều tra về hành vi giết người.
Ngày 19 tháng 9, Dũng mang dao đi tìm Nguyễn Thành Tài trả thù cá nhân.
Đến quán game tại xã Ea Ninh.
Thấy anh Tài đang chơi game, Dũng cầm dao lao đến chém nhiều nhát vào đầu, tay và ngực anh Tài.
Khiến nạn nhân bị thương tích tỷ lệ 29.
Sau khi gây án, Dũng đã đến cơ quan công an đầu thú.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Từ một vụ án cố ý gây thương tích trộm cắp tài sản xảy ra tại địa bàn phường Mỹ Đình 2.
Quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội. Công an quận Nam Từ Liêm tiếp tục điều tra mở rộng hành vi.
Mua bán trái phép chất ma túy của các đối tượng.
Và từ đó đã đấu tranh bóc gỡ đường dây chuyên sản xuất các loại ma túy tổng hợp.
Có cơ sở sản xuất đặt tại địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Tăng vật thu giữ trong chuyên án này lên tới gần 600 kg.
Bao gồm cả ma túy tổng hợp và thành phẩm các loại nguyên liệu hóa chất để sản xuất ma túy.
Trong chuyên án này, công an quận Nam Từ Liêm đã bắt giữ 5 đối tượng trong đường dây sản xuất.
Vận chuyển và mua bán trái phép chất ma túy.
Cả năm đối tượng có hộ khẩu thường trú tại huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi.
Hoạt động tại địa bàn tp hcm từ đầu năm 2022 đến nay.
Các đối tượng này đã thuê một căn chung cư tại địa bàn quận Tân Phú.
tp hcm để làm nơi tổ chức điều chế và sản xuất ma túy.
Ngụy trang các sản phẩm dưới dạng thực phẩm chức năng hoặc thuốc lá điện tử để qua mắt cơ quan chức năng.
Tăng vật được ban chuyên án thu giữ gồm 40 kg thảo mộc có chứa ma túy.
Một kg chất bột có chứa ma túy, 250 ống thuốc lá điện tử dạng pot có chứa ma túy.
Lít chất lỏng có chứa ma túy, 76 bao tải chứa thảo mộc khô dùng cho việc sản xuất ma túy.
Tổng khối lượng là 547,2 kg.
Nhiều máy móc trang thiết bị dùng cho việc sản xuất, đóng gói ma túy bao.
Hiện ban chuyên án đang tiến hành xác minh, mở rộng điều tra vụ án, truy bắt các đối tượng bỏ trốn.
Sáng sớm nay, bão đã vượt qua khu vực phía nam của đảo Luzon, Philippines.
Đi vào Biển Đông và trở thành cơn bão số 4 trong năm nay.
Hồi 7 giờ sáng nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 15,8 độ Vĩ Bắc, 118,7 độ Kinh Đông.
Trên vùng biển phía đông khu vực Bắc và giữa Biển Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 720 km về phía đông.
Từ trưa mai, vùng biển ngoài khơi khu vực từ Quảng Bình đến Ninh Thuận.
Bao gồm huyện đảo Cồn Cỏ, Cù Lao Chàm và Lý Sơn sẽ có gió mạnh cấp 8, cấp 9.
Sau tăng lên cấp 10, cấp 11, vùng gần tâm bão mạnh cấp 12 đến cấp 14, giật cấp 17.
Sóng biển cao từ 8 đến 10 mét, biển động dữ dội.
Tiếp tục thông tin mới nhất về cơn bão Noru.
Sáng sớm nay thì bão Noru đã vượt qua khu vực phía nam của đảo Luzon.
Gây mưa to và gió mạnh, dự kiến có thể gây lũ lụt.
Và tàn phá nhiều diện tích hoa màu.
Sau khi đi qua đảo Luzon, bão Noru sẽ dự báo là đi vào Biển Đông trong ngày hôm nay.
Và trở thành cơn bão số 4 trong năm nay ở nước ta.
Với cường độ khoảng cấp 12 đến cấp 13, giật cấp 15, 16.
Theo đánh giá, đây là một cơn bão rất mạnh, có thể là siêu bão.
Là một trong những cơn bão mạnh nhất trong vòng 20 năm trở lại đây.
Tương đương với cơn bão số 6 năm 2006 hay bão số 9 của năm 2009.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai.
Tới các địa phương như Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định ở mức cấp độ 4.
Các tỉnh Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Phú Yên, Con Tum ở mức cấp độ 3.
Các địa phương cần tập trung chỉ đạo, triển khai công tác ứng phó bão số 4.
Với tinh thần khẩn trương và quyết liệt.
Nằm trong khu vực bị ảnh hưởng trực tiếp bởi cơn bão số 4.
Thành phố Đà Nẵng đã nhanh chóng triển khai các nhiệm vụ để chủ động ứng phó với bão Noru.
Ngay trong đêm qua, lực lượng công an thành phố Đà Nẵng đã tập trung chỉ đạo.
Kiểm tra công tác neo đậu tàu thuyền và chuẩn bị nơi tránh trú an toàn cho người dân.
Để ứng phó kịp thời, hiệu quả và hạn chế thiệt hại do bão và mưa lũ sau bão gây ra.
Từ chiều 25 tháng 9, thành phố Đà Nẵng đã cấm tất cả các tàu cá ra khơi.
Hướng dẫn neo đậu và vận động người dân lên bờ tránh trú bão.
Đến khuya ngày 25 tháng 9, có hơn 700 tàu cá đã được bố trí vị trí đậu đỗ.
Lực lượng công an cũng khẩn trương kiểm tra tình hình an ninh trật tự.
Phòng cháy chữa cháy để tránh trường hợp tàu thuyền va đập dẫn đến cháy nổ.
Cơn bão số 4 được dự báo có cường độ rất mạnh, tốc độ di chuyển nhanh.
Để hạn chế thấp nhất thiệt hại do bão và mưa lũ gây ra.
Thành phố Đà Nẵng dự kiến sơ tán hơn 92.000 dân.
Công an thành phố Đà Nẵng đang tiếp tục kiểm tra, rà soát, kiên quyết di rời.
Sơ tán phương tiện và tài sản của người dân.
Khỏi khu vực nguy hiểm trước 9 giờ sáng ngày 27 tháng 9. Kính thưa quý vị.
Trước tình hình diễn biến hết sức phức tạp của cơn bão số 4.
Thì ngay trong đêm, lực lượng công an thành phố Đà Nẵng đã bố trí.
Sắp xếp những địa điểm để người dân có nhà ở không kiên cố có thể di dời đến.
Hiện tại thì hơn 200 trường học đã được bố trí giường ngủ cũng như là thực phẩm thiết yếu.
Để sẵn sàng cho người dân tránh trú bão.
Đến thời điểm hiện tại, cơ bản công tác ứng phó với bão số 4.
Đã được đảm bảo.
Lực lượng công an cũng đang tiếp tục hỗ trợ người dân chằng chống nhà cửa.
Và nhanh chóng di rời người dân đến khu vực an toàn.
Tại Quảng Ngãi cũng trong chiều tối qua, để chủ động ứng phó với bão Noru.
Toàn tỉnh đã tập trung tối đa lực lượng ứng phó với siêu bão.
Tại tổ 1, tổ 2, thôn Sơn, xã Sơn Trà có 12 hộ dân nằm trong vùng nguy cơ sạt lở cao.
Lãnh đạo huyện và xã đã về tận nơi.
Nhắc nhở bà con chuẩn bị tinh thần đi tránh bão để đảm bảo an toàn.
Xã đã chuẩn bị các phương án di rời dân. Là chúng tôi đã trực tiếp đi vận động nhân dân để mà sơ tán nhân dân đến nơi an toàn, về làm sao trong có quá trình mưa bão để cho nó đảm bảo cho người dân tốt nhất.
Trên địa bàn huyện Trà Bồng có 36 điểm có nguy cơ cao xảy ra sạt lở núi.
Lở đất, nứt núi, sạt lở bờ sông, lũ ống, lũ quét.
Ảnh hưởng đến 786 hộ dân.
Với 3.371 nhân khẩu.
Đối với các điểm khu dân cư có nguy cơ xảy ra sạt lở.
Phải chủ động di rời dân đến nơi an toàn trước khi bão đến.
Các tuyến đường có các điểm sạt lở, nguy cơ sạt lở cao.
Phải chủ động cắm biển cảnh báo, cử người trực chốt gác khi có tình huống xấu.
Tích cực triển khai phương án ứng phó thiên tai của từng địa phương.
Theo phương châm 4 tại chỗ.
Về để ứng phó kịp thời với bão Noru thì Ban Thường vụ huyện ủy đã có cái văn bản chỉ đạo, đồng thời cũng chỉ đạo Ban chỉ huy phòng chống lụt bão huyện, các chí lãnh đạo huyện phân công thành các đoàn đi kiểm tra, đôn đốc công.
tích cực triển khai phương án ứng phó thiên tai của từng địa phương
Nuôi trồng thủy sản của người dân đã được đưa vào cảng neo đậu tàu thuyền.
Để tránh bị hư hỏng thiệt hại.
Công tác di rời dân đến nơi an toàn được yêu cầu phải hoàn thành trước 9 giờ ngày 27 tháng 9. Tôi cũng đã tuyên truyền cho nhân dân là để mà cảnh giác và cũng đã chằng chống một số.
Trước diễn biến phức tạp của bão Noru, tỉnh Quảng Ngãi đang khẩn trương tổ chức.
Lực lượng sắp xếp neo cột tàu thuyền và kêu gọi ngư dân tìm nơi tránh trú an toàn.
Đồng thời lên kế hoạch sẵn sàng sơ tán người dân tại các huyện thị ven biển.
Đến nơi trú ẩn an toàn trước 18 h ngày 27 tháng 9.
Thưa quý vị, tiểu mục vấn đề chính sách hôm nay với khách mời là tiến sĩ luật học luật gia Trần Văn Duy.
Hội Luật gia tp Hà Nội sẽ cùng phân tích và chia sẻ về giải pháp để ngăn chặn lan truyền.
Các sản phẩm âm nhạc phản cảm trên môi trường số.
Đây là vấn đề tuy không mới nhưng hiện nay đang gây bức xúc trong dư luận.
Khi xuất hiện ngày một nhiều hơn những sản phẩm âm nhạc phản cảm, lời lẽ dung tục.
Có thể ảnh hưởng tiêu cực tới giới trẻ và công chúng.
Vâng, chính vì vậy nên là thanh tra Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã khẳng định.
Sẽ xem xét xử lý với từng trường hợp cụ thể.
Tất cả MV có nội dung dung tục phản cảm đều phải chịu xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Cụ thể là tại Nghị định số 38 năm 2021 về xử phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực văn hóa quảng cáo.
Bên cạnh sự mạnh tay của các cơ quan quản lý thì chính công chúng nắm giữ quyền lực mềm.
Đó là tẩy chay các sản phẩm âm nhạc phản cảm dung tục.
Tối ngày 20 tháng 9, các MV triệu view trên nền tảng YouTube của rapper Bình Gold biến mất.
Những MV này từng vấp phải làn sóng chỉ trích dữ dội của khán giả lẫn truyền thông.
Lo ngại ngôn từ dung tục, cảnh quay phản cảm sẽ ảnh hưởng tiêu cực tới giới trẻ.
Tháng 5 năm 2022, nam ca sĩ Sơn Tùng MTP.
Từng bị Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch xử phạt 70 triệu đồng vì MV There's No One at All.
Ngoài ra, MV này bị tiêu hủy, gỡ bỏ hoàn toàn trên môi trường số vì những hành động tiêu cực trong MV.
Trước đó, rapper Chị Cả cũng bị xử phạt 35 triệu đồng vì sản phẩm Sensor có quan điểm lệch lạc.
Và không đúng với truyền thống, văn hóa của người Việt Nam.
Cùng thời điểm, nhóm Rap Nhà Làm bị phạt 45 triệu đồng vì có hành vi lưu hành sản phẩm.
Có nội dung xúc phạm tín ngưỡng tôn giáo.
Mới đây nhất, MV Black Hickey của Chipu cũng bị cộng đồng mạng phản ứng dữ dội vì nhiều cảnh quay phản cảm.